Phát triển theo hướng xanh và bền vững là xu hướng tất yếu.
Ngành du lịch cũng đang nỗ lực thể hiện trách nhiệm của mình trong công tác này.
Với chủ đề Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024 sẽ tập trung vào các sản phẩm du lịch xanh.
Chuyển đổi xanh trong phát triển du lịch bền vững.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội năm 2024 được ngành du lịch tổ chức với chủ đề.
Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Với kỳ vọng góp phần thúc đẩy xu hướng mới, du lịch có trách nhiệm gắn với giữ gìn môi trường để phát triển. Mặc dù là cách đây 3 năm thì VITM.
còn đường xanh v v tất cả những câu chuyện đó đều gắn với việc làm sao để cho sản phẩm du lịch của việt nam hấp dẫn hơn đổi mới hơn
Đó nó đều gắn với cái việc để làm sao để cho cái sản phẩm du lịch của Việt Nam hấp dẫn hơn, đổi mới hơn. Đây là sự kiện xúc tiến du lịch hàng đầu Việt Nam và khu vực.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024 sẽ tạo cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế quảng bá thương hiệu.
Giới thiệu sản phẩm và phát triển quan hệ kinh doanh du lịch.
Còn đối với người dân, đây là cơ hội tốt để tìm kiếm những khuyến mại và sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Đến với cái chương trình VITM 2024 lần này.
Vietnam Airlines cũng đem đến hội chợ đối với lại các chương trình ưu đãi dành cho khách lẻ và các cái gọi là chương trình cho các doanh nghiệp lữ hành.
Với khách lẻ thì là Vietnam Airlines sẽ cung cấp các cái gọi là các cái chương trình giảm giá đến 15.
Cung ứng ra thị trường đối với lại cái phần các du lịch thì khoảng đến 10.000.
10.000 vé, tuy nhiên cũng sẽ phụ thuộc vào các công ty du lịch có sẵn sàng nhận và làm phân phối tiếp tới các khách hàng hay không.
Những hoạt động của hội chợ du lịch năm nay.
về trường hợp
Đề chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Thể hiện nỗ lực của ngành du lịch, của hiệp hội và các doanh nghiệp du lịch.
Trong việc hiện thực hóa các sáng kiến tiếp cận mở rộng thị trường đối với mô hình kinh doanh du lịch xanh.